Tại cụm công nghiệp tiểu thủ công nghiệp huyện Vũ Quang.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khởi công xây dựng.
Nhà máy sản xuất gỗ ván ép MDF, HHF và gỗ ván thanh Thanh Thành Đạt.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã dự lễ khởi công.
Dự án nhà máy sản xuất gỗ ván ép MDF, HDF có công suất 120.000 m ba một ngày.
Gỗ ván thanh công suất 2.400 m ba một ngày với tổng mức đầu tư hơn 1.440 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần gỗ MDF Thanh Thành Đạt.
Làm chủ đầu tư, được xây dựng trên diện tích 18 hectare tại cụm công nghiệp huyện Vũ Quang, xã Sơn Thọ.
Dây chuyền sản xuất gỗ ván thanh sử dụng các thiết bị xuất xứ từ Việt Nam, Hàn Quốc, Đài Loan.
Dự kiến nhà máy sẽ đi vào sản xuất, cung cấp sản phẩm cho thị trường vào quý 4 năm 2025.
Dự án có ý nghĩa quan trọng là động lực cho chiến lược phát triển phía Tây của Hà Tĩnh.
Đảm bảo liên kết với việc trồng rừng nguyên liệu sản xuất của nhân dân.
Tạo công an việc làm cho lao động, tăng giá trị xuất khẩu và góp phần lớn vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.